Lần đầu tiên trong ngày, Hải Phòng ghi nhận con số mắc COVID-19 với.
Một sáu f nằm chủ yếu tại các quận huyện có khu công nghiệp.
Trước tình hình dịch ngày một lan rộng, ngành y tế thành phố triển khai kế hoạch.
Tiêm mũi 3 vaccine bổ sung cho một số nhóm đối tượng.
CDC Hải Phòng vừa công bố trong ngày 29 tháng 12, toàn thành phố ghi nhận 1.006 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó chủ yếu là diện F1 chuyển thành F và xét nghiệm tự nguyện tại các cơ sở y tế.
tính đến tối ngày hai mươi chín tháng mười hai toàn thành phố hải phòng đã có tám bảy trăm mười bảy ca
8.717 ca, trong đó hồi phục xuất viện 2.636 ca, đang điều trị 6.065 ca và 16 ca tử vong.
Cụ thể, địa phương đứng đầu có số ca mắc covid mười chín cao nhất trong ngày là huyện Thủy Nguyên với hai trăm bảy.
Trong đó 190 trường hợp là F1, 66 trường hợp tự đi làm xét nghiệm.
Còn lại là phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc tại các công ty thuộc khu công nghiệp v ship.
huyện an dương có một trăm linh tám
Tám f, trong đó 55 trường hợp tự đi làm xét nghiệm, 6 f phát hiện qua test nhanh.
Qua xét nghiệm sàng lọc tại công ty thuộc khu công nghiệp Tràng Duệ, còn lại là trường hợp F1.
Quận Lê Trân cũng ghi nhận 105 f, trong đó 67 trường hợp tự đi làm xét nghiệm.
Hai trường hợp F1, một trường hợp là nhân viên y tế, ba trường hợp sàng lọc tại công ty Regina, một ca bệnh nghi ngờ.
Cùng ngày, quận Ngô Quyền có 93 F, huyện Vĩnh Bảo 75 F, quận Dương Kinh 72 F, huyện Kiến Thụy.
F, quận Hải An 44 f, huyện An Lão 37 f, quận Hồng Bàng 36 f, quận Đồ Sơn 32 f, huyện Tiên Lãng 27 f.
Quận Kiến An 18 f, huyện Cát Hải 12 f, một trường hợp là thuyền viên nhập cảnh về Hải Phòng.
Trước tình hình dịch bệnh lan rộng và ngày một gia tăng khắp các quận huyện, ngành y tế Hải Phòng đã lên kế hoạch triển khai.
Tiêm 845 liều vaccine ngừa covid mười chín bổ sung, nhắc lại cho người dân.
Các trường hợp cần tiêm liều bổ sung bao gồm người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Người đã tiêm hai mũi vaccine của hãng Sinopharm hoặc Sputnik V.
Đối với những người có chỉ định tiêm liều bổ sung, sau khi tiêm liều bổ sung thì mới coi là hoàn thành liều cơ bản.
Các trường hợp tiêm liều nhắc lại bao gồm người từ 18 tuổi trở lên có mặt trên địa bàn đã tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung.
Trong đó, ưu tiên tiêm trước cho nhóm người có bệnh nền, người từ 50 tuổi trở lên, nhân viên y tế.
Thời gian tiêm mũi nhắc lại là ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Thành phố Hải Phòng phấn đấu trước tháng 4 năm 2022 sẽ hoàn thành mũi tiêm này cho toàn dân.